Tại trung tâm triển lãm Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức triển lãm quốc tế về công nghệ nguyên liệu và thiết bị máy móc ngành nhựa và cao su Việt Nam.
Do công ty Mess Düsseldorf Asia Plastic và Rubber Việt Nam và công ty dịch vụ triển lãm UBN Set Việt Nam tổ chức.
Chương trình thu hút hơn 500 doanh nghiệp đến từ nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 7 nhóm gian hàng đến từ nhiều cường quốc kinh tế như Anh, Áo, Đức, Cộng hòa Séc, Hàn Quốc, Ý, Trung Quốc và Singapore.
Sự kiện triển lãm năm nay tăng nhiều về số lượng, quy mô và chất lượng, trưng bày các thiết bị mang tính ứng dụng cao.
Các nguồn nguyên phụ liệu, dịch vụ công nghệ và các giải pháp tích hợp về nhựa và cao su.
Triển lãm năm 2018 đánh dấu sự kết hợp của ba sự kiện triển lãm chuyên ngành với mong muốn mang đến cho khách tham quan.
Những trải nghiệm về ứng dụng công nghệ và khoa học kỹ thuật hiện đại trong toàn bộ chuỗi cung ứng sản xuất, chế biến và đóng gói bao bì.